Tới tham dự chương trình Trung thu cho em năm 2020 tại trường tiểu học Phú Nghĩa, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đã ân cần thăm hỏi, động viên các em học sinh phấn đấu học tập, rèn luyện sức khỏe.
Đồng chí cùng ban tổ chức chương trình đã trao 60 suất quà cho 60 em học sinh vượt khó học tốt.
Là con của các công nhân đang làm việc tại khu công nghiệp Phú Nghĩa, huyện Chương Mỹ.
Mỗi phần quà gồm tiền mặt, tặng phẩm và đồ dùng học tập.
Em học sinh được trao tặng xe đạp để tiếp bước các em tới trường.
Cũng nhân dịp này, Hội đồng đội Trung ương đã gửi tặng các em học sinh trường tiểu học Phú Nghĩa.
Nhiều món quà ý nghĩa và thiết thực.